xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Thành tích 68 giờ 18 phút 36 giây. Người đứng ngay sau anh trên bảng xếp hạng tổng là Fabio Aru. Ngày hôm nay, giải tiếp tục với chặng 19 đi từ Le Puy-en-Velay đến Roma sur Isère dài 165 km. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.